Thời gian sớm nhất để giải quyết những vấn đề tồn đọng trong đăng kiểm của người dân. Ngay sau khai mạc lớp tập huấn, 50 cán bộ chiến sĩ nắm vững quy trình nghiệp vụ đã chính thức được tăng cường cho Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Hai địa phương đang gặp nhiều khó khăn, quá tải trong kiểm định phương tiện để thực hiện hỗ trợ công tác đăng kiểm. Bố trí của lực lượng về các trạm ấy thì chúng tôi đã có một cái đánh giá tổng thể, trên cơ sở đó thì theo.
Tính chất của từng trạm, từng địa bàn thì chúng tôi sẽ bố trí lực lượng, ví dụ như là số lượng ở trạm thì chúng tôi bố trí 4 đến 6.
Có những trạm nhỏ hơn thì có thể bố trí hai đăng kiểm viên để làm sao đó nó hài hòa, nó phù hợp với lại cái điều kiện thực tế của các trạm đăng kiểm hiện nay.
Hiện nay là nguyên lý hoạt động dây chuyền đăng kiểm của ngành giao thông vận tải cũng như lực lượng công an là cơ bản giống nhau.
Do vậy thì có thể đáp ứng ngay được về yêu cầu kỹ thuật nghiệp vụ.
Trong quá trình tăng cường thì cán bộ cảnh sát giao thông cũng sẽ hỗ trợ về công tác kiểm tra, giám sát cũng như là hỗ trợ đăng kiểm viên trong quá trình các hạng mục của dây chuyền đăng kiểm.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu các cán bộ chiến sĩ phải thực hiện trên tinh thần trách nhiệm cao nhất, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Việc tăng cường lực lượng cho các địa phương thể hiện trách nhiệm và vinh dự của lực lượng công an nhân dân nói chung và đối với mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông nói riêng.
Góp phần tô thắm hình ảnh lực lượng cảnh sát giao thông theo phương châm lúc dân cần là cảnh sát giao thông có, đâu dân khó có cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La vừa bắt quả tang Thào Thị Dung cùng 16.970 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, tại khu vực bản tiểu khu 14 thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đối tượng Thào Sị Dung sinh năm 1997 bị bắt quả tang về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 16.970 viên ma túy tổng hợp tương đương hơn 1,7 kg.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Dung khai nhận mua số ma túy trên từ biên giới về, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Yến, tên gọi khác là Kiều, 44 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Hai mươi năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy và một năm tù giam về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là 21 năm tù.
Theo cáo trạng, để có tiền mua ma túy sử dụng, Yến đã nảy sinh ý định mua ma túy về bán kiếm lời.
Ngày 2 tháng 9 năm 2021, tại cơ sở massage Yến làm chủ, thông qua một người không rõ lai lịch, Yến đã mua 1 kg ma túy dạng đá.
gram ma túy dạng khay và 250 viên ma túy dạng kẹo với tổng số tiền 435 triệu đồng.
Khi Yến đang chia nhỏ ma túy và chuẩn bị mang đi cất giấu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Qua giám định, xác định tổng khối lượng là hơn
36 kg ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Yến, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng ngắn dạng rulo ổ quay.
Chế tạo thủ công là vũ khí quân dụng cùng 6 viên đạn thể thao.
Yến khai nhận đặt mua qua mạng xã hội để phòng thân.
Tối qua trong lúc tuần tra kiểm soát địa bàn, tổ tuần tra 8394 của phường Hòa Cường Bắc.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, phát hiện một thanh niên có biểu hiện mua bán vận chuyển nhiều bình khí cười.
Vào thời điểm trên, tổ tuần tra 8394 của phường Hòa Cường Bắc đang tuần tra tại khu vực đảo Xanh.
Phát hiện hai thanh niên trong góc tối có biểu hiện nghi vấn nên tiếp cận kiểm tra.
Thấy lực lượng tổ tuần tra, hai thanh niên bỏ chạy, một thanh niên bỏ chạy để lại hai túi xách lớn.
Qua kiểm tra bên trong túi xách có 12 bình kim loại nghi là khí cười, một tập giấy.
Hai bịch bong bóng để bơm khí cười chưa qua sử dụng, tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Tạ Hữu Lâm quê tỉnh Con Tum thừa nhận số bình khí nói trên là khí cười N2O.
Chuẩn bị đem giao cho các cơ sở vui chơi giải trí trên địa bàn thì bị phát hiện bắt quả tang.
Vụ việc hiện đã được bàn giao cho công an quận Hải Châu điều tra làm rõ.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vi Văn Sắc sinh năm 1999, Phan Văn Ngân sinh năm 1992.
Và Lê Văn Quyên sinh năm 1992 cùng với.
Hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Nhận tin báo của mẹ nạn nhân về việc con gái 13 tuổi bị giữ và cưỡng bức lao động tại thành phố Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã tiến hành xác minh, kiểm tra tại cơ sở kinh doanh.
Club Karaoke 1999 tại thành phố Bắc Kạn.
Lực lượng chức năng phát hiện nạn nhân đang làm việc tại quán.
Qua điều tra xác định, từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 7 tháng 3 năm 2023, nạn nhân đã bị rụ rỗ.
Lôi kéo làm phục vụ cho một số quán karaoke.
trước đó nạn nhân làm nhân viên
Làm nhân viên phục vụ tại quán do Phan Văn Ngân quản lý.
Do nạn nhân có nhu cầu muốn chuyển việc nơi khác nên Ngân và Quyên đã liên hệ với Sắc.
Để chuyển giao nạn nhân về quán Club Karaoke 1999 cho Sắc quản lý với số tiền 25 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp quán club karaoke 1999, lực lượng chức năng đã phát hiện 23 nhân viên nữ phục vụ tại quán.
Trong đó có 5 nhân viên dưới 18 tuổi và một nhân viên dưới 16 tuổi.
Chỉ vì một số tiền nhỏ giữa anh vợ và em rể xảy ra.
Mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, anh vợ đánh em rể tử vong.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Đen sinh năm 1974.
Trú tại huyện Chợ Mới để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h ngày 9 tháng 3.
Đen cùng em rể là Trần Duy Thiện và một số anh em tổ chức nhậu.
Trong lúc nhậu, Thiện có mượn Đen 300.000 đồng để đánh lô đề.
Biết Thiện trúng lô nên lúc sau Đen đòi lại số tiền Thiện đã mượn.
Thì hai anh em xảy ra cự cãi xô xát.
Trong lúc tức giận, Đen dùng tay đánh vào đầu làm Thiện té ngã rồi bỏ đi.
Một lúc sau, người nhà phát hiện Thiện tím tái cơ thể.
Nên truy hô Đen cùng mọi người đến để đưa Thiện đi cấp cứu.
Nhưng Thiện đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hai đối tượng giải tờ rơi cho vay hỗ trợ tài chính.
Vừa bị công an phường An Thới, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ bắt quả tang.
Theo đó, hai đối tượng Nguyễn Văn Sáng sinh năm 2001.
Và Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1994 bị bắt quả tang.
Khi đang có hành vi giải tờ rơi có nội dung cho vay hỗ trợ tài chính.
Tại đường Nguyễn Thông, khu vực 1, phường An Thới, quận Bình Thủy, thành phố Cần.
Hai đối tượng khai nhận được người khác thuê đi giải tờ rơi cho vay hỗ trợ tài chính.
Với số tiền 500.000 đồng một đêm hai người.
Tăng vật tạm giữ gồm 300 tờ rơi in màu có nội dung hỗ trợ tài chính.
Và 4.800 tờ rơi in đen trắng có nội dung cho vay tiền thủ tục nhanh gọn.